Theo kết quả kiểm phiếu mới nhất, ứng cử viên Joe Biden đang dẫn trước Tổng thống đương nhiệm Donald Trump.
Khoảng 21.000 phiếu ở bang Nevada, tăng gấp đôi so với cách biệt trước đó.
Ứng cử viên Đảng Dân Chủ cũng đang giành ưu thế ở cả bang Pennsylvania và Georgia.
Ông Biden gia tăng cách biệt lên 14.500 phiếu ở bang Pennsylvania.
Trên toàn bang vẫn đang kiểm khoảng 112.000 phiếu.
Tại bang chiến địa còn lại là Arizona, cách biệt là 40.000 phiếu cho ông Biden.
Tổng thống Donald Trump khẳng định sẽ tiếp tục đấu tranh pháp lý và kêu gọi không kiểm đếm phiếu bầu không hợp lệ.
Tuy nhiên, lời kêu gọi này vấp phải sự phản đối từ các đảng viên Dân Chủ và chính nội bộ Đảng Cộng Hòa.